Chỉ còn vài ngày nữa thôi là bước vào kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Vào thời điểm này thì các bến tàu, bến xe trên địa bàn thành phố Hà Nội đã có những phương án sẵn sàng.
Chuẩn bị phương tiện phục vụ người dân trong kỳ nghỉ.
Năm nay kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 kéo dài trong 3 ngày là một kỳ nghỉ tương đối ngắn.
Do vậy, nhu cầu đi lại của người dân dự kiến sẽ không quá cao, tình trạng quá tải sẽ không xảy ra.
Đơn vị vận tải đường sắt cho biết đã có những phương án tăng cường, đảm bảo số lượng các phương tiện phục vụ người dân. Thứ nhất là nhằm đáp ứng.
Cái nhu cầu đi lại của hành khách nhân dịp mùng 2 tháng 9, công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội, cơ quan chủ quản của chúng tôi thì cũng đã chủ động lập rất nhiều các cái đoàn tàu. Ngoài các cái đoàn tàu cố định hàng ngày thì ví dụ như tuyến phía Nam thì vẫn duy trì 5 chuyến tàu trên tuyến Thống Nhất, tăng thêm là cái chuyến tàu như hai chuyến tàu đi Đà Nẵng, hai chuyến tàu đi Đồng Hới. Ngoài cái việc là tăng cường chuyến tàu thì chúng tôi cũng tăng cường nối.
Ngoài ra, các bến xe trên địa bàn thành phố cũng đã phối hợp với các đơn vị chức năng liên quan tăng cường đảm bảo an ninh trật tự cho người dân trong kỳ nghỉ lễ.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự thì bến cũng đã có cuộc họp với các đơn vị chức năng đảm bảo công tác an ninh trật tự trong và ngoài bến.
Chúng tôi cũng đã thống nhất với các đơn vị.
Sẽ phân công rõ trách nhiệm của từng lực lượng một trong cái việc thực hiện đảm bảo an ninh trật tự trong nhà.
Cụ thể như là cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự và thanh tra giao thông thì đảm nhận vòng ngoài.
Còn các lực lượng hình sự cũng như là công an phường, công an trạm thì đảm bảo cái vòng trong, đảm bảo cái an ninh trật tự trên địa bàn.
Bên cạnh đó, các nhà xe cũng chủ động tăng cường kiểm tra các phương tiện ra vào bến, thể lệ vận tải, phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời sẽ tiến hành phối hợp với các cơ quan chức năng kiểm tra nồng độ cồn và chất kích thích ma túy đối với các lái xe.